Cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống để cập nhật tin tức mỗi ngày. Cố ca sĩ Phi Nhung đã rời xa dương thế được một thời gian. Tuy nhiên, những vụ lùm xùm xung quanh Hồ Văn Cường và cố ca sĩ vẫn được cư dân mạng quan tâm. Sau một thời gian vắng bóng trên sân khấu, gần đây xôn xao hình ảnh Hồ Văn Cường tái xuất, lộ tình trạng hiện tại không thể.
Tới sau chuỗi ngày ác mộng. Bên cạnh đó, người đại diện truyền thông của cố ca sĩ Phi Nhung, anh Quang Trí.
Từng tiết lộ 8 sự thật xoay quanh mối quan hệ giữa nữ ca sĩ và con nuôi Hồ Văn Cường.
Sau thời điểm ồn ào vụ tiền cát xê xảy ra.
Cụ thể hình ảnh mới nhất của Hồ Văn Cường như thế nào?
Sự thật đằng sau về mối quan hệ giữa hai mẹ con Phi Nhung ra sao?
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Cách đây không lâu, cư dân mạng xôn xao trước hình ảnh được cắt trong một đoạn video.
Có sự xuất hiện của một người khá giống với Hồ Văn Cường.
Người này đang biểu diễn cho ngày lễ đặc biệt tại một trường học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay lập tức, hình ảnh này được đem ra bàn tán.
Nói về dáng người hay địa điểm trường học thì khá trùng khớp với những gì thuộc về Hồ Văn Cường.
Tuy nhiên, do góc quay từ khá xa nên khó có thể nhìn rõ mặt.
Chính vì vậy không ai dám chắc chắn rằng người này là Hồ Văn Cường mà chỉ bán tín bán nghi.
Nếu quả thực đây là Hồ Văn Cường thì fan của nam ca sĩ cũng thở phào nhẹ nhõm.
Bởi lẽ, sau chuỗi ngày ác mộng, con trai nuôi của Phi Nhung đã lấy lại tinh thần.
Và quay trở lại sân khấu, quay trở lại với nhịp sống đời thường.
Kể từ ngày được quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung trả lại tiền cát xê.
Và tuyên bố không còn liên quan gì đến nhau. Hồ Văn Cường cũng mất tích một cách khó hiểu.
Nam ca sĩ không có bất kỳ một động thái gì, dù liên tục bị ekip của cố ca sĩ Phi Nhung.
Réo tên, chỉ trích.
Sự im lặng của Hồ Văn Cường khiến không ít người lo lắng.
Thậm chí, lễ 49 ngày của mẹ Phi Nhung, Hồ Văn Cường cũng không.
Diện. Dù lúc sinh thời, nữ ca sĩ luôn hết lòng yêu thương cậu con trai này.
Điều này khiến cư dân mạng càng lo hơn cho an nguy của Hồ Văn Cường.
Liệu cậu đã được tự do để sống đúng với bản chất, với cuộc sống của mình?
Hay vẫn đang bị một thế lực nào đó kìm kẹp chưa thể thoát ra.
Câu hỏi này đến nay vẫn còn là ẩn số, chưa có câu trả lời.
Trước khi ca sĩ Phi Nhung qua đời, cô ca sĩ và Hồ Văn Cường đã vướng ồn ào về tiền cát xê.
cho đến khi phi nhung mắc covid mười chín và qua đời
Và qua đời thì.
Cư dân mạng vẫn tiếp tục truyền tay nhau những lời đồn về mối quan hệ mẹ con này.
Người đại diện truyền thông của cố ca sĩ Phi Nhung, anh Quang Trí.
Từng tiết lộ 8 sự thật xoay quanh mối quan hệ giữa nữ ca sĩ và con nuôi Hồ Văn Cường.
Sau thời điểm ồn ào vụ tiền cát xê xảy ra.
Còn nhớ thời điểm cố ca sĩ Phi Nhung hứng chịu chỉ trích từ phía cộng đồng mạng.
Doãn Đắc Đàn chê trách dạy bảo Hồ Văn Cường hồi đầu năm 2021.
Cũng như vụ ồn ào về tiền cát xê.
Sau đó, đại diện truyền thông của cố ca sĩ là Quang Trí đã lên tiếng chia sẻ.
Và tiết lộ 8 sự thật về mối quan hệ mẹ và con nuôi giữa Phi Nhung và Hồ Văn Cường.
Theo tiết lộ của Quang Trí, một trong những lý do Phi Nhung nhận nuôi Hồ Văn Cường.
Chính là do anh đã dụ dỗ và đề nghị. Vì khi xem tập đầu tiên lên sóng của Việt Nam Idol Kids.
Anh đã thấy thương cho hoàn cảnh của Hồ Văn Cường.
Những đêm tiếp theo cho đến bán kết và chung kết, Phi Nhung đều tham gia tư vấn và dàn dựng.
cũng như tập luyện giúp cho Hồ Văn Cường giành được quán quân.
Chứ không phải là khi Cường đã thành quán quân, Phi Nhung mới nhận làm con nuôi như nhiều lời đồn đoán.
Thời điểm Quang Trí lên tiếng cũng là khoảng thời gian mà Phi Nhung đã hứng chịu nhiều chỉ trích.
Từ phía dư luận liên quan đến ồn ào cát xê của Hồ Văn Cường.
Theo Quang Trí, lúc này Phi Nhung đã sai cũng như đã nhận lỗi về việc công khai chê trách Hồ Văn Cường.
Do không hề biết được sự phức tạp của thế giới mạng xã hội.
Theo tiết lộ của đại diện cố ca sĩ Phi Nhung, Hồ Văn Cường từng tiết lộ.
Cậu bé không nói chuyện được với ai trong nhà, ngay cả với mẹ ruột và sợ nhất là Phi Nhung.
Bố mẹ chúng ta cũng vậy thôi, người cương người nhu, người đóng vai thiên thần.
Người đóng vai ác quỷ dạy dỗ chúng ta lúc bắt đầu tập làm người lớn với cái tôi nhiều nổi loạn.
Nhưng tôi chắc chắn không có đánh đập hay giam lỏng gì ở đây, Quang Trí từng chia sẻ.
Đại diện của cố ca sĩ Phi Nhung cũng cho rằng không nên so sánh Hồ Văn Cường với Phương Mỹ Chi.
Do số phận, gia cảnh cũng như xuất phát điểm của mỗi ca sĩ nhí không hề giống nhau.
Chia sẻ về Hồ Văn Cường, Quang Trí cho biết, trước 18 tuổi, giọng ca nhí đã được lưu diễn.
Tại Mỹ, Úc và châu Âu. Cậu bé không khỏi háo hức khi đến vùng đất mới và tất tả đi tìm kiếm hình ảnh.
Một ông chủ nhà hàng ở khu Chinatown có treo hình của Phi Nhung với niềm tự hào.
Vị quản lý này cũng cho rằng dư luận không nên đánh tráo khái niệm giữa việc nhờ giữ tiền dùm.
Và bị buộc không được cầm tiền.
Liên quan đến chuyện học bổng và học phí, Quang Trí cho biết.
Cố ca sĩ Phi Nhung đã liên lạc với hiệu trưởng, dẫn Hồ Văn Cường lên đăng ký nhập học tại trường quốc tế.
Dù Hồ Văn Cường được nhận học bổng một phần, nhưng Phi Nhung vẫn phải trả tiền túi khoảng 80 triệu.
Một năm cho các khoản như là phí bán chú, xe đưa rước, đồng phục, phí cơ sở vật chất.
Theo tiết lộ của Quang Trí, gia đình Hồ Văn Cường không muốn về quê và mỗi năm chỉ về thăm nhà.
Vài ngày nên để căn nhà ở quê xuống cấp. Đồng thời cũng theo tiết lộ của vị quản lý này.
Mẹ của Hồ Văn Cường cũng xác nhận số tiền nhờ quản lý giữ giúp có thể rút ra bất cứ lúc nào.
Mỗi lần chị gái Hồ Văn Cường lên thành phố Hồ Chí Minh chơi, bố mẹ Hồ Văn Cường đều rút tiền đưa cho con.
Quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung cũng từng phủ nhận mức cát xê của Hồ Văn Cường trung bình từ 50 đến 70 triệu đồng một show.
Người mai mối cho Phi Nhung nhận Hồ Văn Cường làm con nuôi, cũng cho biết.
Trước khi chia sẻ bài đăng này lên trang cá nhân, đã gọi cho Hồ Văn Cường và hỏi rằng.
Cậu có thật sự cảm ơn mình giống như ba lần đã gặp trước đó hay không? Tuy nhiên, trước.
Xảy ra vụ ồn ào, Phi Nhung lại từng có thái độ vô cùng đanh thép với cộng đồng mạng.
Khi cô bị chỉ trích vì đã đăng đàn dạy dỗ Hồ Văn Cường.
Cụ thể, thời điểm đầu năm 2021, sự việc cố ca sĩ Phi Nhung đăng đàn cảnh cáo con nuôi Hồ Văn Cường trên mạng xã hội.
Đã trở thành đề tài thu hút sự quan tâm rất lớn từ phía dư luận.
Xoay quanh vấn đề này có vô vàn những ý kiến trái chiều, khi nhiều người khuyên Phi Nhung nên thông cảm và hiểu cho con nuôi.
Do cậu bé đang ở độ tuổi thay đổi tâm sinh lý.
Nhiều người lại không tiếc lời chỉ trích nam ca sĩ nhí thậm tệ.
Thậm chí, khi nhìn thấy Phi Nhung trách cứ con nuôi Hồ Văn Cường trên mạng xã hội.
Nhiều người đã lên tiếng chỉ trích hành động của cô và cho rằng việc làm này không giống với một người làm mẹ.
Đồng thời, một bộ phận cộng đồng mạng cũng chỉ trích cách dạy con của Phi Nhung.
Và cho rằng mẹ con nên đóng cửa bảo nhau, không nên đưa lên mạng xã hội vì ảnh hưởng đến cả hai.
Trước phản ứng của cộng đồng mạng, Phi Nhung đã nổi đoá khi cho rằng.
Chuyện của hai mẹ con dừng ở mức độ mẹ la con, nhưng nhiều người để lại ý kiến.
Thấy rằng đã vượt ra ngoài bản chất của câu chuyện.
Cố ca sĩ từng bức xúc khi cho rằng khi câu chuyện được đăng tải không một ai đặt ra câu hỏi.
Hồ Văn Cường đã làm gì để mẹ la mà chỉ nghe những lời tâng bốc và sống thật với bản thân.
Sống thật với bản thân là như những gì mẹ nói la mấy bạn ạ, Phi Nhung từng thẳng thắn bày tỏ.
Đây cũng là lần hiếm hoi cố ca sĩ bày tỏ thái độ gay gắt trên mạng xã hội trước một sự việc như vậy.
Thậm chí sau này khi bị tố ăn chặn tiền cát xê của Hồ Văn Cường, Phi Nhung cũng không phản ứng gay gắt như vậy.
Cố ca sĩ từng khẳng định rằng không ai rảnh đi la mắng với người lạ và ở vị trí người mẹ nuôi.
Cô đã chấp nhận những cái giá không hề rẻ để dạy Hồ Văn Cường.
Phi Nhung đã đi xa và mọi ồn ào với Hồ Văn Cường đã khép lại.
Nhưng câu chuyện giữa cố ca sĩ Phi Nhung và con nuôi Hồ Văn Cường.
Lại chính là mặt trái của cuộc sống showbiz mà ít người được thấy. Cho đến thời điểm này, mối quan hệ của cố ca sĩ Phi Nhung và Hồ Văn Cường vẫn luôn là mẹ con. Phi Nhung đã dành thời gian và công sức để nuôi dạy cũng như giúp Hồ Văn Cường có được như ngày hôm nay. Chính vì vậy, dù cho có mâu thuẫn.
Hay cộng đồng mạng đồn thổi những gì thì những lùm xùm này nên dừng lại ở đó khi hai người đã âm dương cách biệt. Chúng ta nên dành thời gian này ủng hộ cho Hồ Văn Cường phát triển thêm trong sự nghiệp ca hát của chính mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.